Tại nhiều chợ trên địa bàn Hà Nội đã tấp nập các hoạt động mua bán.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân cho thấy năm nay.
Các mặt hàng Tết phục vụ cho ông Công ông Táo được đánh giá là đẹp hơn, đa dạng hơn.
Và giá thành không có nhiều thay đổi.
Phố Hàng Mã Hoàn Kiếm, con phố được mệnh danh là thủ phủ buôn bán đồ hàng mã.
Thời điểm này đã bày la liệt quần áo, mũ, hài, cá chép, tiền, vàng thoi và hương.
Phục vụ cho ngày cúng Táo Quân.
Đi sắm đồ từ sớm, ông Ando tỏ ra khá hài lòng với thị trường đồ ông Công ông Táo năm nay.
Mặt hàng phục vụ ông Công Táo năm nay thì tôi chỉ là khách hàng mua.
Nhưng mà tôi nhận thấy là cái mặt hàng rất là phong phú, đa dạng.
Và cái chất lượng thì ngày càng đẹp hơn so với những năm ngày xưa.
Giá cả thì cũng hợp lý thôi, cũng hợp lý, nó cũng cao hơn một chút.
Nhưng mà nó phù hợp với cả cái chất lượng của hàng.
Về mẫu mã, năm nay các đồ thờ cúng ông Công ông Táo có nhiều cải biên.
Nhìn bắt mắt hơn, chất lượng hơn, trong khi mức giá gần như không đổi.
Một bộ đồ đầy đủ quần áo, tiền vàng, cái chấp giấy.
Cũng chỉ giao động trong khoảng từ 60 đến 80 ngàn đồng.
Trong khi bộ cao cấp hơn có giá khoảng từ 200 đến 250 ngàn đồng.
Buôn bán lâu năm trong mặt hàng này, bà Phương Dung cũng cho biết.
Đây mới chỉ là thời điểm khởi động nhu cầu mua sắm hàng ông Công ông Táo.
Nên nhìn chung lượng tiêu thụ vẫn còn khá khiêm tốn.
Trái ngược với khu phố Hàng Mã, khảo sát tại các chợ dân sinh như Mai Động, Đồng Sa, Nghĩa Đô.
Lại cho thấy không khí mua bán mặt hàng ông Công Táo diễn ra khá nhộn nhịp.
Lý giải điều này, nhiều người cho biết thường kết hợp việc mua sắm đồ dùng gia đình.
Với đồ ông Công ông Táo luôn.
Phân khúc hàng bình dân vẫn được lựa chọn nhiều hơn cả.
Theo tín ngưỡng thờ cúng dân gian, bộ quần áo mũ ông Công, ông Táo.
Là những thứ bắt buộc phải có trong lễ tiễn ông Công ông Táo về trời.
Tuy nhiên, nhiều gia đình cũng mua thêm lá ngọc cành vàng và vàng thoi, bạc nén.